Thưa quý vị, 18 cơ quan đại diện ngoại giao Ukraine tại 12 quốc gia đã nhận được những gói bưu kiện dính chất lỏng màu đỏ.
Khiến Ukraine gọi đây là chiến dịch khủng bố và đe dọa.
Ông Oleh Nikolenko, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ukraine cho biết.
Các gói hàng được gửi đồng thời từ một quốc gia ở châu Âu mà ông không thể tiết lộ tên trong khi cuộc điều tra đang diễn ra.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho biết.
Sau ngày 30 tháng 11, các gói hàng bắt đầu được chuyển đến nhiều cơ quan ngoại giao Ukraine.
Chúng được ngâm trong chất lỏng có mùi đặc biệt và trong đó có mắt động vật.
Ngoài các gói hàng, nơi ở của đại sứ Ukraine tại Vatican đã bị làm bẩn.
Đại sứ quán Ukraine ở Kazakhstan cũng nhận được một lời đe dọa đánh bom lừa bịp.
Trong tình hình đó, Ukraine đã kêu gọi các đại sứ quán tăng cường an ninh và đề nghị các nước sở tại giúp đỡ.
Phản ứng với sự việc, Đại sứ quán Nga tại Madrid đã đăng lên Twitter rằng.
Mọi cuộc tấn công khủng bố.
Vào các cơ quan ngoại giao là hoàn toàn đáng lên án.